Nhận thức rõ vai trò và tầm quan trọng của báo, tạp chí của Đảng đối với công tác lãnh đạo.
Những năm qua, cấp ủy các cấp trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn đã quan tâm.
Chỉ đạo triển khai, thực hiện nghiêm việc mua và đọc báo, tạp chí của Đảng.
Sau 7 năm thực hiện, việc mua và đọc báo, tạp chí của Đảng trên địa bàn tỉnh đã có nhiều.
Chuyển biến tích cực, nền nếp. Báo và tạp chí của Đảng đã được đến với đông đảo bạn đọc.
Là cán bộ đảng viên và các tầng lớp nhân dân trong tỉnh. Đến nay, các chi bộ dưới cơ sở.
Nhất là chi bộ thôn bản, khối phố đều có báo Nhân dân và báo Lạng Sơn. Ở các đảng ủy trực thuộc.
Và các cơ quan hành chính sự nghiệp 100% chi bộ Đảng có đủ báo theo quy định bằng nguồn chi thường.
Xuyên. Điển hình là Đảng ủy Quân sự tỉnh, Đảng ủy Bộ đội Biên phòng tỉnh đặt mua báo và các tạp.
Chí của Đảng, đảm bảo 100% số chi bộ có đủ báo, tạp chí. Công tác phát hành báo, tạp chí của Đảng.
Luôn được ngành bưu điện nỗ lực nâng cao chất lượng phát hành báo. Đến nay, 225 trên 200.
Xã phường, thị trấn đều có báo đến trong ngày, bảo đảm nhanh chóng, chính xác và kịp thời.